Vẫn liên tục ghi nhận các ca nhiễm mới ở trong cộng đồng, Hà Nội đang bước vào cuộc chạy đua với thời gian để khoanh vùng dập dịch.
Với mục tiêu trước ngày 15 tháng 9 phải bao phủ mũi một vaccine phòng COVID-19 cho người dân toàn thành phố.
Các đơn vị chức năng đã xuyên đêm thực hiện tiêm chủng trên diện rộng. Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Cung hữu nghị Việt Xô. Đây là địa điểm quận Hoàn Kiếm trưng dụng để có thể tiêm vaccine COVID-19 cho người dân. Mặc dù thời điểm tiêm diễn ra vào buổi tối, nhưng nhiều người dân lại rất ủng hộ công việc này.

mặc dù thời điểm tiêm chủng trên diện rộng ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự

Hà Nội cũng bố trí đầy đủ nhân lực, vật lực để phục vụ việc tiêm được nhanh chóng, nhưng cũng đặt an toàn tiêm chủng lên hàng đầu.
Hà Nội đang bước vào cuộc chạy đua với thời gian để khoanh vùng dập dịch.
Hy vọng với việc tiêm chủng bao phủ và thực hiện 5K, người dân thủ đô sẽ sớm quay trở lại với cuộc sống bình thường.